Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật với những tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự.
Trước tiên sẽ là thông tin về bão số 7 vừa được cập nhật.
Tin bão gần bờ, bão số 7. Hồi 13 giờ ngày hôm nay, ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 120 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, từ 135 đến 150 km trên giờ, giật cấp 16.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đến 13 h ngày mai ngày 18 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông.
Trên đất liền đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, phía bắc vĩ tuyến 15 và từ kinh tuyến 108 đến kinh tuyến 115.
Vùng gió mạnh từ cấp 8 trở lên, phía Bắc vĩ tuyến 16 và phía Đông kinh tuyến 108,5, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Từ đêm nay, ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 10, giật cấp 11, cấp 12.
Biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đang điều tra vụ việc ông Hoàng Tuấn Anh, trú huyện Ý Yên, Nam Định.
Phó Giám đốc chi nhánh Thương mại Kỹ thuật và Đầu tư Công ty Cổ phần Sài Gòn có dấu hiệu tham ô tài sản.
Theo kết quả xác minh ban đầu với lãnh đạo chi nhánh Btech Sài Gòn.
Trong quá trình làm việc tại chi nhánh Btech Sài Gòn từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 1 năm 2015.
Hoàng Tuấn Anh và một người trong chi nhánh có dấu hiệu gây thất thoát và chiếm đoạt hơn 16 tỷ 500 triệu đồng của chi nhánh Ptech Sài Gòn.
Đây là số tiền bán xăng cho bốn doanh nghiệp, sau đó Hoàng Tuấn Anh bỏ trốn.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đề nghị Hoàng Tuấn Anh liên hệ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm, đội 8 phòng BC 46, điện thoại.
Địa chỉ số 324 Hòa Hưng, phường 13, quận 10, tp Hcm gặp điều tra viên Trương Văn Thanh để giải quyết vụ việc.
Ai biết Hoàng Tuấn Anh ở đâu, xin báo về cơ quan công an gần nhất hoặc cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Theo địa chỉ trên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang vừa bắt giữ một nhóm đối tượng phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Đáng chú ý, thủ đoạn phạm tội của các đối tượng rất manh động, bất chấp các quy định của pháp luật.
Các đối tượng Lâm Thế Hùng ở xã Việt Tiến, huyện Việt Yên, Nguyễn Đức Tuấn ở xã Lương Phong, huyện Hiệp Hòa.
Đặng Văn Hưng ở xã Đoan Bái, huyện Hiệp Hòa vừa bị công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Tại cơ quan công an.
Các đối tượng đã phải thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Thì tôi bắt Hải ra xe đi lên Hiệp Hòa để tôi đòi tiền. Tôi đưa Hải ra quán cầm đồ nhà.
đối tượng đã phải thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình
Hùng và đồng bọn bắt ép anh Hải lên xe ô tô đưa đến thị trấn Thắng, Hiệp Hòa. Tại đây, Hùng đã ép Hải phải viết giấy thuê chiếc xe Vespa LX tại cửa hàng cầm đồ của Nguyễn Ngọc Vân.
Sau đó Hùng Hưng dẫn Hải đến cửa hàng kinh doanh dịch vụ cầm đồ của Nguyễn Đức Tuấn là bạn của Hùng.
Bắt viết giấy cắm chiếc xe trên lấy 30 triệu đồng để trả cho Hùng.
Khi em vào đến trong nhà thì em có chứng kiến là Hùng có bảo với Hải.
Là đi mà mày đi ra ngoài nói chuyện. Nhưng mà Hải vâng vâng nhưng mà không ra. Bảo vài lần như thế thì là Hùng có hành vi là tát vào mặt Hải. Vấn đề là xác minh và thu giữ các vật chứng liên quan vụ án là rất là nhiều khó khăn.
Xác minh qua nhiều nguồn kênh thông tin khác nhau thì cơ quan điều tra mới thu giữ được các vật chứng này.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án cưỡng đoạt tài sản.
Và ra quyết định khởi tố các bị can Lâm Thế Hùng, Nguyễn Đức Tuấn và Đặng Văn Hưng.
Với hành vi phạm tội liều lĩnh.
Manh động, các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Trước pháp luật.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người chết vừa xảy ra.
Thuộc thôn Tân Tấu, xã Tân Thành, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Sau khi một xe khách 16 chỗ đâm vào một xe máy.
Xe khách 16 chỗ cho Trần Văn Quang, trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Do Nông Quốc Thành chú huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang điều khiển đi ngược chiều.
Chở vợ ngồi sau là Nguyễn Thị Miền. Cú đâm mạnh làm hai người trên xe máy.
Bắn qua giải sắt chấn tường, rơi xuống vực tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Giang.
Và các lực lượng chức năng đã có mặt để điều tiết, không để ùn tắc giao thông.
Nguyên nhân ban đầu xác định là do xe ô tô đi lấn làng sang hết phần đường của xe máy.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn nửa tháng ra quân xử lý xe chở hàng cồng kềnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã kiểm tra xử lý hơn 3.360 trường hợp.
Phương tiện chở hàng quá khổ, mặc dù các phương tiện thô sơ chở hàng cồng kềnh có giảm.
Tuy nhiên, điều mà người dân và dư luận quan tâm là làm cách nào để kiểm soát loại phương tiện này.
Và kết quả cũng như sự ra quân này kéo dài được bao lâu?
Ngay sau các vụ tai nạn chết người do va chạm với xe thô sơ chở hàng cồng kềnh.
Các cơ quan chức năng đã tích cực vào cuộc, xử lý mạnh với các trường hợp vi phạm.
Thế nhưng cho đến nay, sau hơn nửa tháng triển khai, mặc dù tình trạng xe ba bánh có giảm.
Nhưng loại hình xe máy chở hàng cồng kềnh lại gia tăng một cách đột biến.
tuy nhiên điều mà người dân và dư luận quan tâm là làm cách nào để kiểm soát loại phương tiện này

Kiểm soát. Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cũng đã chỉ đạo các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Cần tăng cường tuần tra phát hiện xử lý nghiêm xe thô sơ, xe máy chở hàng cồng kềnh.
Từ ngày 1 tháng 11 tới đây sẽ đưa kết quả quản lý hoạt động vận tải của xe thô sơ, xe mô tô ba bánh.
Xe mô tô và các loại xe tương tự vào nội dung báo cáo thường kỳ của mỗi địa phương về công tác đảm bảo trật tự.
Thưa quý vị, vào hồi 7 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam khoảng 260 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là từ 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 16.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Đến 7 giờ ngày 18 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 18,3 độ Vĩ Bắc, 110,8 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 15.
16, cấp 17. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Đi vào Vịnh Bắc Bộ. Đến 7 giờ ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ninh cho đến Nam Định khoảng 130 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14, cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa.
Trong ngày 18 tháng 10 còn có gió mạnh cấp 10, cấp 12.
Bão đi qua cấp 13, cấp 14, giật cấp 16, cấp 17, biển động dữ dội.
Từ đêm nay, ngày 17 tháng 10, ở Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, cấp 9.
Riêng vùng biển phía đông Vịnh Bắc Bộ còn có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động rất mạnh.
Đến với khu vực đất liền, tại khu vực phía Tây Bắc Bộ và ngày mai trời mây thay đổi, có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Đến ngày 19 và ngày 20 thì trời nhiều mây, có mưa vừa mưa to, cần đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn dông.
Với nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 32 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, từ chiều tối ngày 18 đến ngày 20, trời nhiều mây, có mưa to đến rất to, cần đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh.
Cần lưu ý là các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ cũng là nơi chịu ảnh hưởng của cơn bão Sarika đang diễn biến phức tạp trên Biển Đông.
Nên nguy cơ xảy ra mưa to đến rất to kèm theo gió mạnh, nhất là vùng ven biển là cao.
Do mưa lớn nên nguy cơ cao xảy ra lũ, lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng thuộc khu vực.
Đến với miền Trung, vào lúc này, bão Sarika đã ở ngay trên khu vực giữa Biển Đông với cường độ rất mạnh.
Hoàn lưu của cơn bão đã bao trùm trên một vùng rộng lớn và đang hướng về đất liền nước ta.
Với diễn biến của cơn bão số 7, có khả năng các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở ra phía Bắc lại xảy ra một đợt mưa lớn trên diện rộng với những điểm mưa to đến rất to từ đêm ngày 18 đến ngày 19 và ngày 20.
Vì vậy, người dân cần đề phòng lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận, từ ngày 18 đến ngày 20, nhiều mây, có mưa rào và dông, đề phòng gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 31 độ.
Về đêm đến sáng thì nhiệt độ sẽ còn ở mức là từ 24 đến 26 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 18 đến ngày 20, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông, đề phòng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 30 độ.
Riêng Đà Lạt, nhiệt độ là từ 17 đến 23 độ.
Các tỉnh Nam Bộ do nằm xa cơn bão nên từ ngày 18 đến ngày 20 trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông, đề phòng gió giật mạnh trong cơn dông.
Mưa chỉ xảy ra chủ yếu về chiều tối.
Với lượng không lớn. Bản tin.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé